Quý vị và các bạn, giai cấp công nhân và nhân dân lao động trên toàn thế giới đang long trọng kỷ niệm 200 năm ngày sinh của Các Mác, mùng 5 tháng 5 năm 1818, mùng 5 tháng 5 năm 2018, nhà tư tưởng vĩ đại, vị lãnh tụ thiên tài của giai cấp công nhân và nhân dân lao động trên toàn thế giới.
Kỷ niệm 200 năm ngày sinh Các Mark, mùng 5 tháng 5 năm 1818, mùng 5 tháng 5 năm 2000.
Giới thiệu tác phẩm tuyên ngôn của Đảng Cộng sản dạng sách khổ nhỏ là bài viết đáng chú ý được đăng trên báo Nhân dân số ra ngày hôm nay.
Nhân kỷ niệm 200 năm ngày sinh Các Mác, 170 năm ra đời tác phẩm tuyên ngôn của Đảng Cộng sản.
Ngày 3 tháng 5, Nhà xuất bản Trẻ giới thiệu bộ tác phẩm Tuyên ngôn của Đảng Cộng sản và đọc tuyên ngôn của Đảng Cộng sản dưới dạng sách nhỏ gọn.
Kích thước 9 x 12,5 cm nhằm giúp bạn đọc trẻ tiếp cận tác phẩm dễ dàng hơn.
Cũng trên báo Nhân dân có bài viết Di sản tư tưởng của các Marx trong thời đại ngày nay của đồng chí Võ Văn Thưởng.
Mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang nhất và trang 3 báo Nhân dân.
Đăng ký khám bệnh phiền hà nhất là nhan đề bài viết đáng chú ý được đăng trên báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay.
Dù ngành y tế đã rất nỗ lực trong việc cải thiện hình ảnh, thế nhưng với kết quả xếp hạng về chỉ số cải cách hành chính năm 2000.
Dành cho các bộ ngành mà Bộ Nội vụ vừa công bố ngày 2 tháng 5 cho thấy, Bộ Y tế vẫn còn rất nhiều việc phải làm.
Với 72,4 điểm.
Bộ Y tế đang đứng áp chót bảng xếp hạng trong số các bộ ngành.
Một hệ thống thủ tục hành chính rất rườm rà đang đè níu các bệnh viện công lập trong cả nước.
Liên quan đến việc Bộ Công Thương vừa thông tin về đề xuất xóa sổ xăng A95 để chuyển sang bán hai loại xăng sinh học là E5 RON 92 và E5 RON 95.
Và dự kiến sẽ tổng hợp để trình chính phủ.
Trên các báo Lao động và Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay có bài viết xóa sổ xăng A95 để chỉ bán xăng sinh học.
Phải rất thận trọng.
Bỏ xăng RON 95, tranh luận nảy lửa.
Theo nhiều chuyên gia kinh tế cho rằng, những dòng xe cao cấp rất kén xăng nên muốn loại bỏ xăng RON 95, cơ quan chức năng cần như thế nào?
Nếu đưa ra gượng ép, có thể làm hỏng động cơ ô tô đắt tiền và sẽ phải trả một giá rất lớn.
Người tiêu dùng sẽ có phản ứng và nếu định ép dân phải dùng thì sẽ không phù hợp với quy luật kinh tế kỹ thuật.
Còn theo các chuyên gia khác, đề xuất khai tử xăng RON 95 phù hợp với quy luật của thị trường.
Tuy nhiên, khi đã chuyển sang dùng xăng sinh học thì giới chức trách phải cam kết đảm bảo chất lượng.
Minh bạch thông tin để người dân tin dùng xăng sinh học.
Vỡ mộng xe nhập khẩu giá rẻ là bài viết đáng chú ý được đăng trên báo Sài Gòn Giải Phóng số ra ngày hôm nay.
Sau bao năm ngóng chờ ô tô giá rẻ từ khu vực nội khối ASEAN, nay người tiêu dùng đành vỡ mộng.
Bởi lẽ dù những lô xe hưởng thuế nhập khẩu 0% đầu tiên đã cập cảng và về đến đại lý các hãng.
Nhưng giá bán không hề giảm, thậm chí có dòng xe còn tăng.
Thông tin này đã được giới chuyên môn và các chuyên gia khuyến cáo từ trước.
Bởi với hàng loạt hàng rào thuế quan đã và tiếp tục được các nhà hoạch định chính sách dựng lên.
Để hạn chế nhập khẩu ô tô, cộng thêm những cái bắt tay hữu ý giữa các liên doanh để làm giá.
Thì câu chuyện xe giá rẻ chỉ là ước mơ xa vời.
Thị trường tiền tệ từ đầu năm đến nay chứng kiến nhiều đợt giảm lãi suất huy động của các ngân hàng.
Nhưng lãi suất vay vẫn tăng hoặc đứng yên.
Ngân hàng lời cao, lãi vay không giảm là bài viết được đăng tải trên báo Thanh Niên. Quý 1 vừa qua, các ngân hàng liên tục báo lãi lớn, đơn cử Vietcombank đạt tới 4.359 tỷ đồng, tăng 59% so với cùng kỳ năm trước. MB Bank đạt 1.746 tỷ đồng, TP Bank lãi 513 tỷ đồng, gấp 2,5 lần so với cùng kỳ năm ngoái. Các ngân hàng lãi lớn, thị trường kỳ vọng một đợt điều chỉnh lãi suất cho vay, bởi ngay từ đầu năm thì chính phủ đã đề nghị các ngân
Thị trường kỳ vọng làn sóng giảm lãi suất cho vay sẽ lan rộng.
Nhưng đến nay thì điều mong đợi đã không xảy ra.
Cũng trên báo Lao động số ra ngày hôm nay có bài viết.
Nhờ người Việt đứng chân mua đất kỳ 2 của loạt bài Nha Trang, người nước ngoài múa gậy.
Nha Trang đang trong một cơn sốt đất chưa từng thấy.
Và ngạc nhiên là các chủ đất và cò ở Nha Trang còn giao bán đất bằng cả tiếng nước ngoài.
Nhiều người nước ngoài đã lách luật bằng cách nhờ người Việt đứng tên, chốt đất với giá cao hơn rất nhiều lần.
Giá thị trường.
Thậm chí căn hộ du lịch đang vướng pháp lý cũng được người nước ngoài hỏi mua.
Nghe đơn giản như mua một loại rau củ quả nào đó ngoài chợ.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.